Nắng nóng kéo dài kết hợp với gió Tây Nam hoạt động mạnh trong những ngày vừa qua đã làm cho nhiều hồ cạn kiệt nước.
Làm cho hàng chục hecta lúa và hoa màu ở nhiều địa phương có nguy cơ bị mất trắng.
Ảnh hưởng nặng nề tới sản xuất nông nghiệp cũng như là đời sống sinh hoạt của người dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Cũng như nhiều địa phương khác của huyện Hưng Nguyên, xã Hưng Yên Bắc.
Có đến hơn 90% diện tích lúa hè thu đăng kỳ bén rễ.
Có nguy cơ khô héo giữa cánh đồng khô cạn nước, nứt nẻ.
Trước tình hình hạn hán nghiêm trọng, huyện Hưng Nguyên đã khẩn trương chỉ đạo ngành chức năng.
Chỉ đạo các vùng hạn cứu lúa, các loại cây trồng khác và vật nuôi.
Nghe tin có nguồn nước dẫn từ xã Hưng Trung về cứu lúa.
Lão nông Bùi Văn Sáu ở xóm 1, xã Hưng Yên Bắc đã vội đưa máy bơm ra trực bơm nước từ lúc 5 giờ sáng.
Để hy vọng cứu hơn 6 sào ruộng lúa đang khô nẻ.
Hạn hán ở trên địa bàn Hưng Yên Bắc là xã Hưng Yên Bắc là như xóm 1 của tôi và xóm 3, xóm 4, xóm 5, xóm 6, xóm 7.
Là hạn hán là lúa là chết khô rất nhiều.
Người về kiểm tra đây là thấy quay phim chụp ảnh rõ ràng.
Mà dư chúng tôi đang đưa máy xăng để bơm cu lê nhỏ bé để bơm lên để chống hạn.
Mà 4 tiếng đồng hồ mới được 10 mét vuông.
Cho nên chúng tôi cũng đề nghị cấp trên là hỗ trợ và giúp đỡ cho dân.
Do thời tiết nắng nóng cực đoan, nước thủy lợi, nước sông cạn kiệt.
Khiến hơn một tuần nay không có nguồn nước về cho trạm bơm hoạt động.
Làm cho 300 hecta lúa hè thu cùng cây trồng khác của xã Hưng Yên Bắc bị thiếu nước nghiêm trọng. Thì đứng trước cái tình trạng này thì Ủy ban xã Hưng Bắc cùng với lãnh đạo huyện cũng đã liên hệ với cái địa phương Kháng Trung để vận dụng cái nguồn nước này. Tuy nhiên thì trong hiện nay là do cái điều kiện nước sông cạn cho nên máy hoạt động cũng hết công suất, chỉ được khoảng là hai máy.
Cho nên lượng nước đẩy lên trên này cũng mức độ rất là khó khăn.
Và mấy ngày này thì xã đúng đang chỉ đạo các xóm trưởng.
Rồi bà con nhân dân là dùng máy dầu đặt hai bên tuyến kênh là cũng là những cái diện tích mà cấp bách hơn.
Thì cũng để rồi cố gắng bằng mọi cách phương pháp tối ưu nhất để vớt vát một số diện tích.
Cho nên thì Ủy ban xã Bắc cũng tha thiết đề nghị về lãnh đạo các cấp.
Cơ quan thì cũng có những quan tâm giúp đỡ cho Hưng Bắc.
Cùng với huyện Hưng Nguyên.
Một số địa phương khác trên địa bàn tỉnh Nghệ An cũng bị hạn nghiêm trọng.
Không chỉ thiếu nước cho cây trồng mà còn tác động đến nước sinh hoạt của người dân và gia súc.
Theo báo cáo của tỉnh Nghệ An, nắng nóng và gió Tây Nam kéo dài đã khiến hơn 16.500 hecta lúa.
Cùng hàng nghìn hecta cây trồng khác như ngô, chè, chanh, cam bị khô, bị héo và chết.
Trong những ngày tới, nếu tình trạng nắng nóng ở Nghệ An tiếp tục kéo dài.
Sẽ gây ra thiệt hại nghiêm trọng.
Không chỉ đối với ngành nông nghiệp nói riêng.
Mà còn gây nên thiệt hại đối với sự phát triển chung của toàn tỉnh.
Nghệ An cần phải có phương án chỉ đạo chống nắng, chống hạn hữu hiệu.
Nhất là các huyện bị hạn nặng nề.